Công an quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh cho biết vừa triệt phá 9 tụ điểm cờ bạc, bắt 41 đối tượng, khởi tố 22.
Và xử lý hành chính 19 đối tượng có liên quan về hành vi tổ chức cờ bạc và đánh bạc.
Trong số 9 tụ điểm cờ bạc bị triệt phá, có một tụ điểm chuyên tổ chức cho nhân viên văn phòng đánh bạc vào giờ nghỉ trưa.
Đó là quán cà phê Tapu trên đường D2 phường 25 quận Bình Thạnh.
Những nhân viên văn phòng tại các công ty ở gần đó thường tụ tập ở quán này chơi đánh bài dưới nhiều hình thức.
Tại thời điểm bắt quả tang có 7 người chia làm hai sòng bạc sát phạt nhau.
Tăng vật thu giữ gồm 37 triệu đồng, 12 điện thoại di động, cả 7 đối tượng đều đã bị khởi tố hình sự.